Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Chương trình Alo 389 ngày hôm nay xin dành thời lượng để nói về vai trò quan trọng của lực lượng này.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, tên thường gọi là C03.
Một đơn vị chủ lực của Bộ Công an trong đấu tranh với tội phạm buôn lậu, hàng giả.
Những năm qua, chiến công của cục C03 ghi dấu ấn mạnh mẽ đến đời sống nhân dân.
Tạo ra những ảnh hưởng tích cực đến trật tự an toàn xã hội.
Trong lĩnh vực điều tra tội phạm buôn lậu hàng giả.
C03 đã thực hiện thành công nhiều chuyên án lớn, phức tạp, bắt giữ nhiều đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Điển hình tại tuyến biên giới phía Bắc là những trận đánh đúng và trúng.
Vào những đường dây tổ chức tội phạm buôn lậu khét tiếng.
Đầu tháng 11 năm 2014.
Ba phối hợp cùng công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ một lượng lớn hàng hóa nhập lậu trên 12 đỏ sắt.
Trị giá khoảng hơn 20 tỷ đồng.
Lương Quang Thắng, hay còn gọi là Thắng Cảnh.
Được xác định là chủ mưu, điều hành.
Sau đó đã ra đầu thú.
Chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Tại biên giới Lạng Sơn.
Cuối năm 2018.
Đường dây buôn lậu thuốc bắc và.
Thiết bị điện tử, đồ điện gia dụng.
Do Trịnh Đức Thọ, tức Thọ Vâu.
Bị triệt phá.
Cơ quan điều tra xác định.
Họ Tâu là một trong những.
Đối tượng buôn lậu cộng cán nhất tại Lạng Sơn.
Tại Bình Thuận, từ tháng.
Tháng 10 năm 2015.
Đến tháng 1 năm 2016.
Công ty cổ phần Dương Đông Hòa Phú.
Buôn lậu chót lọt 12 chuyến xăng dầu.
Với khoảng 100.000 tấn.
Tổng trị giá hơn 2.000 tỷ đồng.
Chuyên án thành công đã cho thấy.
Bức tranh toàn cảnh về buôn lậu xăng dầu.
Trên biển ở mức cực kỳ báo động.
Ngoài cú đấm thép.
Mang tên C03.
Lực lượng chuyên trách trong tấn công tội phạm buôn lậu, hàng giả.
Ở các địa phương cũng hoạt động quyết liệt.
Và đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Ghi dấu với những chuyên án lớn chưa từng có.
Trong lịch sử.
Đầu năm 2021.
Vụ buôn lậu xăng dầu giả đặc biệt lớn.
Liên quan đến nhiều đối tượng.
Hoạt động có tổ chức ở nhiều tỉnh thành.
Công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ 2,5 triệu lít xăng.
Kê biên tạm giữ 16 tàu thủy.
Và nhiều phương tiện khác.
Tạm giữ số tiền trên 212 tỷ đồng.
Gần 300.000 đô la Mỹ.
Phong tỏa 30 tài khoản.
Với số tiền gần 100 tỷ đồng.
Tạm giữ 51 giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất và nhiều tài sản có giá trị.
Tháng 7 năm 2021.
Trùm buôn lậu cộng cán nhất miền Tây Nam Bộ.
Trong nhiều năm là Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Thường, bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang bắt.
Sau thời gian trốn ra nước ngoài.
Tường sau đó bị truy tố 5 tội danh.
Gồm tội buôn lậu đường cát.
Tội buôn lậu 51 kg vàng.
Tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Và tội rửa tiền.
Qua những chuyên án thành công.
Quần chúng nhân dân cảm nhận được.
Những thay đổi tích cực tới đời sống xã hội.
Người dân đặt thêm niềm tin vào lực lượng công an.
Sẵn sàng hợp tác, chia sẻ cùng lực lượng công an.
Cũng qua những chuyên án.
Lực lượng công an có thêm bài học kinh nghiệm.
Trong đấu tranh với tội phạm.
Từ đó có những đóng góp tham mưu.
Cho Đảng và Chính phủ hoàn thiện.
Thể chế, chính sách pháp luật.
Để xây dựng xã hội tốt đẹp hơn.
Thưa quý vị, trước tình trạng hoạt động.
Của tội phạm ngày càng tinh vi, phức tạp.
Đòi hỏi công tác đấu tranh của lực lượng công an.
Phải chủ động và quyết liệt hơn.
Lực lượng công an ưu tiên.
Những lĩnh vực liên quan trực tiếp.
Đến đời sống của nhân dân.
Trong công tác điều tra về phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật giả.
Thời gian qua, tình trạng sản xuất.
Kinh doanh phân bón, thuốc bảo vệ thực vật giả.
Kém chất lượng nổi lên trên nhiều địa bàn.
Thực trạng này khiến người nông dân.
Bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhiều doanh nghiệp sản xuất chân chính.
Phải gánh chịu thiệt hại.
Tại An Giang, Công an tỉnh đã phối hợp.
Với các cơ quan chức năng đấu tranh bắt giữ.
Và xử lý nghiêm các đối tượng.
Cơ sở kinh doanh vi phạm.
Từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Đã phối hợp bắt giữ hơn 30 vụ về hành vi kinh.
Doanh hàng hóa nhập lậu, không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ, thu giữ trên 95.000 chai, can, gói thuốc bảo vệ thực vật các loại. Chúng tôi cũng đã kiểm tra đột xuất các cái nhà máy rồi kể cả là các cái cửa hàng và cũng.

Để làm các cái hàng gian, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Để cung cấp vào cái địa bàn của tỉnh An Giang.
Chúng tôi cũng là sẽ là phối hợp với công an.
Các địa phương, các tỉnh thành.
Để tiến hành điều tra và xét xử.
Nghiêm minh theo quy định của pháp luật.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa.
Đã thực hiện điều tra về hành vi sản xuất hàng giả.
Là phân bón đối với hai công ty.
Sau đó đã.
Bắt và khởi tố 5 đối tượng.
Thu giữ tang vật là hơn 3.000 tấn phân bón.
Không đủ tiêu chuẩn. Trong đó có hơn 100 tấn là hàng giả, không có giá trị sử dụng. Thủ đoạn của.

Không đủ chất lượng. Và đây là một cái việc rất là nguy hiểm, tức là gì? Khi người dân mua phải những cái phân này.
Vừa mất tiền nhưng mà lại cái hệ lụy của vấn đề.
Tức là mất mùa và cái phân hàng giả.
Nó không mang lại được những cái yêu cầu cho người nông dân.
Đánh giá của Hiệp hội Phân bón Việt Nam cho thấy.
Chỉ riêng ngành nông nghiệp.
Mỗi năm thiệt hại 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Do sử dụng phải phân bón giả.
Phân bón kém chất lượng.
Điều đáng nói, có hàng nghìn đại lý phân phối phân bón.
Vì lợi ích mà tiếp tay cho phân bón giả.
Hiệp hội Phân bón Việt Nam và nông dân kỳ vọng.
Lực lượng công an tập trung điều tra.
Làm rõ những hành vi trên để bảo vệ nông dân.
Và nền nông nghiệp trong nước.
Trong lĩnh vực xăng dầu.
Một vụ việc điển hình diễn ra.
Vào đầu tháng 3 năm 2022.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Phối hợp với Tổng cục Hải quan.
Và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện hai tàu chở dầu.
Và một xà lan chứa dầu trên sông Sài Gòn.
Tổng cộng khối lượng gần 500 tấn dầu.
Do và FO có dấu hiệu vi phạm.
Ba phương tiện chở dầu nói trên.
Thuộc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thương mại Vận tải Xăng dầu Phúc Thọ.
Qua công tác điều tra.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Doanh nghiệp tìm cách hợp thức hóa hồ sơ giấy tờ.
Liên quan đến lô hàng.
Bên cạnh đó, đây là lô hàng tạm nhập tái xuất.
Nhưng doanh nghiệp lại tìm cách đưa ra thị trường tiêu thụ.
Vụ việc có dấu hiệu của tội buôn lậu.
Điển hình trên cho thấy.
Việc buôn lậu xăng dầu, xăng giả.
Không chỉ gây thất thu ngân sách nhà nước.
Mà ngay cả người dân, các doanh nghiệp.
Đầu mối nhập khẩu, tiêu thụ xăng dầu hợp pháp.
Cũng bị ảnh hưởng lớn.
Do đó, người dân kỳ vọng.
Việc chống buôn lậu xăng dầu.
Cần triển khai quyết liệt và hiệu quả hơn. Bây giờ giá xăng dầu rất là cao thì có nhiều người lợi dụng buôn lậu xăng dầu. Thì như người dân chúng tôi thì thấy rất là bất bình điều đó. Buôn lậu xăng dầu là có. Cái đó lực lượng công an biên.
Không vì buôn lậu mà không hạ giá xăng.
Và phải làm trong sạch đội ngũ.
Chống buôn lậu trước khi chống buôn lậu.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Về chống buôn lậu xăng dầu.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục triển khai.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm chắc tình hình, phát hiện các thủ đoạn mới.
Trong hoạt động nhập khẩu, vận chuyển.
Sản xuất, kinh doanh, lưu kho.
Phân phối lưu thông mặt hàng xăng dầu.
Các mặt hàng sẽ bị lợi dụng nhằm trục lợi.
Tăng cường thanh tra kiểm tra.
Kiểm soát trên các tuyến biên giới.
Địa bàn trọng điểm trong nội địa.
Và trên các vùng biển để kịp thời phát hiện.
Đấu tranh với các đối tượng buôn lậu.
Gian lận thương mại, sản xuất.
Kinh doanh xăng dầu giả, kém chất lượng.
Nhất là các đối tượng có vai trò chủ mưu.
Cầm đầu để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Tổ chức đánh trúng, đánh đúng vào đường dây buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh xăng dầu giả kém chất lượng, có tính lan tỏa, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong thời gian tới.
Riêng hai lĩnh vực phân bón và xăng dầu cũng đã cho thấy công tác đấu tranh với tội phạm trong lĩnh vực buôn lậu và sản xuất.
Hàng giả vẫn còn rất nhiều gian nan. Nhưng với khẩu hiệu hành động, chủ động nêu gương kỷ.
Cương, trách nhiệm, hiệu quả và phương châm công tác xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ, lực lượng công an quyết tâm thực hiện mọi nhiệm vụ.
Phòng ngừa, chấn áp tội phạm.
Và tham mưu cho Đảng, Chính phủ.
Những quyết sách quan trọng.
Trong điều hành kinh tế đất nước.
Giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Giữ vững cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trong 6 tháng đầu năm 2022.
Công tác phòng chống tội phạm.
Đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra.
Tạo chuyển biến tích cực.
Về trật tự an toàn xã hội.
Đã tập trung triển khai quyết liệt các giải pháp.
Nhằm kéo giảm tội phạm.
Tổ chức các đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm.
Tăng cường phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong và sau dịch covid mười chín.
Trong công tác phát hiện.
Điều tra xử lý tội phạm tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu.
Tính riêng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đã khởi tố 13 vụ, 11 bị can.
Kết luận điều tra đề nghị truy tố 13 vụ.

Kê biên phong tỏa hơn.

Ngừa là cơ bản, lâu dài và đấu tranh là thường.
của các mạng khoa học công nghệ

và quá trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội

Phạm pháp luật. Tại hội nghị tổng kết các chuyên án điển hình của lực lượng cảnh sát nhân dân giai đoạn 2011-2021, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ, dưới tác động của cách mạng khoa học công nghệ, những ảnh hưởng từ dịch Covid-19 và quá trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội, dự báo tội phạm xuất hiện đa dạng, phạm vi rộng hơn và phương thức thủ đoạn tinh vi hơn, diễn ra nhanh hơn. Do đó, yêu cầu nhiệm vụ của công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ngày càng nặng nề, khó khăn, phức tạp, đòi hỏi lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm phải tiếp tục đổi mới tư duy, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp công tác, trong đó có đấu tranh chuyên án. Công tác.

Quả, góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ.
Quốc và nhân dân, đảm bảo quyền nghĩa vụ.
Tổ chức và công dân theo hiến pháp.

Nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về tư.

Diễn biến, tự chuyển hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chỉ rõ.
Cùng với việc tiếp tục phát huy vai trò.
Nòng cốt của các biện pháp nghiệp vụ.
Truyền thống cần linh hoạt áp dụng.
Các biện pháp hiện đại và tăng cường.
Hợp tác quốc tế để nâng cao hiệu quả.
Đấu tranh chuyên án, góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn tội phạm từ xa, từ sớm.
Kiên định tuyệt đối đi theo sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Đảng, của Chính phủ.
Lực lượng công an nhân dân chắc chắn.
Sẽ hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là lá chắn thép vững chắc trong đảm bảo trật.
Tự an toàn xã hội và phòng chống tội phạm.
Giữ vững cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đến đây, thời lượng của chương trình.
Alo 389 cũng đã hết.
Quý vị và các bạn trong các chương trình sau.